Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Lắc, tỉnh Đắk Lắk vừa khởi tố bắt tạm giam đối với Hờ Phi Dê, sinh năm 1991.
Chú xã Đắc Liêng, huyện Lắc, nguyên chủ tịch Hội Chữ thập đỏ xã Đắc Liêng để điều tra về hành vi tham ô tài sản.
Quá trình điều tra bước đầu xác định, vào tháng 10 năm 2015, Hờ Phi đã chiếm đoạt hơn 46 triệu đồng tiền quỹ của hội để chi tiêu cá nhân.
Trong thời gian từ cuối năm 2019 đến tháng 8 năm 2021, Hơ Phi Dê còn nhiều lần chiếm đoạt tiền quỹ của Hội Chữ thập đỏ xã Đắk Liêng với tổng số tiền là khoảng 54 triệu đồng.
Đây là số tiền của các hộ dân xã Đắk Liêng đóng góp vào quỹ của Hội Chữ thập đỏ xã.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Lắc đang tiếp tục điều tra để xác minh làm rõ, xử lý theo quy định của pháp luật.